Trái tim cho em, đó là tên gọi của chương trình khám sàng lọc tim miễn phí dành cho trẻ em dưới 16 tuổi tại Sơn La.
Chương trình ý nghĩa này không chỉ hỗ trợ điều trị miễn phí cho các em mà còn tạo ra niềm hy vọng cho các gia đình đang còn khó khăn.
Theo kế hoạch, chương trình khám sàng lọc bệnh tim bẩm sinh cho khoảng 2.000 trẻ em dưới 16 tuổi.
Nhưng số lượng trẻ được khám đã vượt xa kế hoạch với khoảng
Em. Nhiều người mặc dù ở rất xa nhưng vẫn đưa con em đến với hy vọng sẽ được các y bác sĩ của Bệnh viện Tim Hà Nội thăm khám với máy móc hiện đại nhất.
Sau khi khám sàng lọc, gia đình có hoàn cảnh khó khăn được chỉ định phẫu thuật sẽ được chương trình Trái tim cho em tài trợ kinh phí.